Bệnh thiếu men G6PG là bệnh gì, có nguy hiểm hay không và cần phát hiện điều trị như thế nào?
Ngay bây giờ, các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giúp quý vị có câu trả lời chính xác về căn bệnh này.